Kính chào quý vị khán giả, khoảng 3-4 ngày nữa, dự báo miền Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh.
Gọi là lạnh nhưng thực chất là mát với nền nhiệt giao động từ 23 đến 29 độ C.
Khu vực vùng núi trời rét nhẹ nhưng nền nhiệt cũng chỉ giao động ở mức 20 độ C.
Vâng, tiết trời mát mẻ như vậy sẽ duy trì đến hết tháng 10.
Nhưng trước đó thì trong vòng 2-3 ngày tới trời sẽ có nắng.
Cụ thể là trong ngày hôm nay ở miền Bắc thì khả năng chỉ có Hải Phòng và Nam Định có mưa.
Còn những nơi khác đều ở trong khoảng từ 29 đến 30.